Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Đại tá Trần Đình Trung, Phó Giám đốc Công an thành phố đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Điều động bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng, trưởng phòng An ninh Văn hóa và Thể thao, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành.
Phố Đà Nẵng. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Vũ Xuân Viên, Giám đốc Công an thành phố đã trao quyết định bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng.
Trưởng phòng An ninh Văn hóa Thể thao và Lao động Xã hội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, sinh năm 1979, quê quán Ba Vì, Hà Nội, đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
thưa quý vị và các bạn vào sáng ngày hôm nay công an tp đà nẵng đã tổ chức lễ công bố quyết định bổ nhiệm trung tá nguyễn đại đồng thiếu tướng vũ xuân viên giám đốc công an tp đà nẵng
Ban giám đốc công an thành phố thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.